Thưa quý vị, vào tối qua ngày 24 tháng 12, người dân ở nhiều khu vực phía Bắc nước ta, trong đó có thủ đô Hà Nội, đã cảm nhận sự rung lắc do ảnh hưởng của động đất và có người bị chóng mặt.
Vâng, Viện Vật lý Địa cầu cho biết thì dư chấn này là từ một trận động đất tại tỉnh Phong Sa Lì của Lào, cách huyện Mường Nhé khoảng 50 km.
Thời điểm xảy ra động đất là lúc 20 h 43 phút với độ sâu khoảng 10 km, độ lớn 5,5.
Mặc dù là những rung lắc nhẹ, nhưng quý vị có thể trang bị trước một số kỹ năng đề phòng khi động đất xảy ra.
Chẳng hạn như quý vị cần hạn chế đi lại đến mức tối đa, tìm một nơi trú ẩn như gầm bàn, gầm ghế, ngồi yên cho đến khi động đất dừng hẳn thì mới rời khỏi vị trí ẩn nấp.
Vâng, ngay sau đây sẽ chuyển sang một số thông tin dự báo thời tiết vào ngày hôm nay.
Bộ phận không khí lạnh được dự báo ảnh hưởng đến vùng núi phía Bắc của Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc cũng như là Bắc Trung Bộ.
Và một số nơi ở Nam Trung Bộ. Do đó thì quý vị hãy lưu ý giữ sức khỏe này, choàng khăn và mặc áo ấm khi ra đường ạ.
Không chỉ chuyển rét, nhiều nơi còn có mưa và rông. Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Trong khi đó, khu vực từ Nghệ An đến Khánh Hòa có mưa, mưa rào và có nơi có dông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Riêng khu vực từ Quảng Trị cho đến Quảng Ngãi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì trời có mây, đêm có mưa rào vài nơi, gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3.
Thành phố Hồ Chí Minh chiều có thể có mưa dông. Quý vị cần lưu ý đề phòng bảng nhiệt độ chi tiết từng vùng sẽ được chuyển tới.